Khoảng 2 năm qua, khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đã khiến đời sống của nhiều người dân gặp khó khăn.
Đặc biệt, dịch bệnh quái ác này còn cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người.
Trong đó có những người nghệ sĩ vô cùng tài năng, đức độ.
Nhằm chia sẻ về nỗi đau mất mát với thân nhân, gia đình, với đơn vị trực thuộc.
Có hội viên qua đời do Covid-19 thời gian qua.
Mới đây, Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Tp Hcm đã có văn bản gửi lãnh đạo các hội thành viên.
Và các đơn vị trực thuộc về việc ra soát danh sách văn nghệ sĩ qua đời do COVID-19 và hậu COVID-19.
Theo đó, Thường trực Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Tp hcm dự kiến phối hợp các hội thành viên.
Tổ chức lễ tưởng niệm các văn nghệ sĩ đã mất do mắc covid mười chín.
Lễ tưởng niệm sẽ diễn ra tại trụ sở Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật tp hcm.
Cách đây không lâu, cả nước đau xót khi biết thông tin về nữ ca sĩ Phi Nhung.
Sau thời gian chống chọi với Covid-19 và được sự nỗ lực điều trị.
Của các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy, người nghệ sĩ này đã không qua khỏi.
Trước Phi Nhung, Covid-19 cũng đã cướp đi nhiều nghệ sĩ tài năng.
Để lại niềm đau xót, tiếc thương trong lòng người thân, bạn bè và công chúng.
Vào cuối tháng 8, nhà giáo ưu tú, chuyên gia văn hóa ẩm thực Triệu Thị Chơi.
Đã bị phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 và được đưa vào điều trị tại bệnh viện 115.
Tuy nhiên, do tuổi đã cao, bà Triệu Thị Chơi đã không qua khỏi và qua đời vào chiều ngày 25 tháng 8.
Sự ra đi của nhà giáo ưu tú, nghệ nhân dân gian Triệu Thị Chơi đã để lại nhiều tiếc thương.
Cho đồng nghiệp và những khán giả mến mộ tài năng cùng nhiều thế hệ học trò.
Được bà truyền dạy bộ môn nữ công gia chánh.
Cùng đó, vào lúc 23 h 10 phút ngày 25 tháng 8 tại Bệnh viện An Bình, tp hcm.
Nghệ sĩ Bạch Mai đã qua đời ở tuổi 73 sau thời gian điều trị Covid-19.
Sự ra đi mãi mãi của nghệ sĩ Bạch Mai đã để lại niềm tiếc thương trong lòng nhiều nghệ sĩ, khán giả.
Và đặc biệt là đoàn cải lương tuồng cổ Huỳnh Long.
Vào cuối tháng 7, nghệ sĩ Kim Phượng, thành viên của đại gia đình cải lương tuồng cổ Huỳnh Long.
Mất do virus SARS-CoV-2 ở tuổi 66.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.